Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, nhằm góp phần bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC kêu gọi người dân chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi ba.
Đến trực tiếp điểm tiêm nơi cư trú.
Theo HCDC, hoạt động tiêm vaccine COVID-19 liều bổ sung và nhắc lại vẫn đang tiếp tục diễn ra.
Ở 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Những người dân chưa tiêm liều bổ sung và nhắc lại chỉ cần đến trực tiếp điểm tiêm và đăng ký.
Dù không có tên trong danh sách tiêm chủng vẫn được tiếp nhận.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên cả nước triển khai tiêm mũi 3 từ ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Đến nay, thành phố đã triển khai tiêm hơn 19,8 triệu mũi tiêm.
Trong đó có 4,42 triệu mũi ba, gồm hơn 620.000 mũi bổ sung và gần 3,8 triệu mũi nhắc lại.
Vào cuối năm ngoái, Sở Y tế Tp Hcm.
Kiến hoàn tất việc tiêm các mũi vaccine nhắc lại, mũi bổ sung cho người dân F khỏi bệnh.
Trong tháng 1 năm 2022 trước Tết Nguyên đán.
Liều cơ bản là vaccine tiêm theo liệu trình quy định của nhà sản xuất.
Việt Nam đang tiêm chủ yếu các loại vaccine liệu trình hai liều, thường gọi là mũi một, mũi hai.
Liều bổ sung là liều tiêm sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Dành cho người thuộc nhóm có hệ thống miễn dịch suy yếu, không đủ khả năng phòng bệnh.
Dù đã tiêm chủng đủ liều vaccine cơ bản. Người có tình trạng.
Giảm miễn dịch vừa và nặng, là người cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Liều nhắc lại còn gọi là liều tăng cường, áp dụng cho những người đã tiêm chủng đầy đủ liều vaccine.
Nhằm tăng cường hoặc khôi phục khả năng bảo vệ cơ thể của các liều cơ bản.
Cần tiêm nhắc lại có ba điều kiện, gồm từ 18 tuổi trở lên, đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất được 3 tháng.
cần tiêm nhắc lại có ba điều kiện gồm bốn mươi tám tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản